Thưa quý vị, trong phiên làm việc vào sáng ngày hôm nay tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã trình bày tờ trình của Chính phủ về dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Tờ trình của Chính phủ nêu rõ tình hình trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Tuy đã có những chuyển biến nhưng chưa thực sự căn bản, vững chắc, còn nhiều diễn biến phức tạp.
Tai nạn giao thông vẫn ở mức cao và nghiêm trọng, ảnh hưởng trực tiếp tới phát triển kinh tế xã hội.
Một trong những nguyên nhân của tình trạng trên là do nhiều quy định của Luật Giao thông Đường bộ năm 2008.
Sau gần 15 năm thực hiện đã bộc lộ những hạn chế, bất cập, không đáp ứng được yêu cầu của công tác quản lý trong lĩnh vực này.
Nhất là trước sự phát triển của hạ tầng giao thông, sự gia tăng nhanh chóng của số lượng phương tiện giao thông.
Và tình hình trật tự an toàn giao thông đường bộ ở Việt Nam.
Việc xây dựng ban hành luật trật tự an toàn giao thông đường bộ xuất phát từ yêu cầu thực tiễn khách quan.
Với mục tiêu quan trọng là đảm bảo tính mạng, sức khỏe, tài sản của người dân khi tham gia giao thông.
Xác định cụ thể cơ quan nhà nước chịu trách nhiệm chính về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác quản lý nhà nước, đảm bảo sự điều chỉnh.
Sát thực tế về pháp lý, khắc phục những hạn chế vướng mắc bất cập của luật giao thông đường bộ hiện hành.
Phù hợp với xu thế phát triển pháp luật của nước ta và thông lệ quốc tế.
Dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ gồm 9 chương, 81 điều.
Trong đó, chuyển toàn bộ quy định về phương tiện giao thông từ dự thảo luật đường bộ sang.
Để đảm bảo tính thống nhất, không chồng chéo, trùng lặp và phù hợp với phạm vi điều chỉnh của luật.
Đồng thời, dự thảo luật cũng đã bổ sung một số quy định mới phù hợp với xu hướng tiến trình chuyển đổi số.
Dự thảo luật đã bổ sung một số quy định mới phù hợp với xu hướng tiến trình chuyển đổi số.
Tạo thuận lợi cho người dân. Dự thảo luật không phân chia chi tiết các hạng giấy phép lái xe như luật.
Giao thông đường bộ năm 2008 chỉ quy định nguyên tắc phân hạng giấy phép lái xe để đảm bảo tính.
Linh hoạt trong trường hợp có sự thay đổi của các điều ước quốc tế liên quan mà Việt Nam là thành viên.
Đồng thời chuyển một số điều luật trong chương vận tải đường bộ liên quan đến đảm bảo trật tự.
An toàn giao thông của người điều khiển phương tiện tham gia.
Giao thông từ dự thảo luật đường bộ sang dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ để phù hợp với phạm vi điều chỉnh của luật.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao, trân trọng cảm ơn, tiếp thu những ý kiến phát biểu của các đại biểu Quốc hội.
Trong đó, cơ bản là đồng tình với nhiều phát hiện, đánh giá từ thực tiễn, kinh nghiệm địa phương và trao đổi với quốc tế.
Bộ Công an sẽ đánh giá hết các vấn đề, tiếp thu các ý kiến góp ý của các đại biểu Quốc hội để hoàn thiện dự thảo luật theo quy định.